Thưa quý vị và các bạn, trong khoảng vài năm gần đây thì giá đất nông nghiệp tại nhiều địa phương không ngừng biến động.
Theo ghi nhận của Hội môi giới bất động sản Việt Nam thì đất đai sôi sục khắp nơi, giá tăng chóng mặt và trung bình tăng 10% sau mỗi tháng.
Đặc biệt là ở vùng nông thôn, có những nơi mấy năm trước ở trong làng chỉ vài trăm nghìn đồng thì nay đã lên đến vài triệu đồng.
Thậm chí là vài chục triệu đồng một mét vuông.
Đất vườn, đất ruộng cũng được đẩy lên vài triệu đồng một mét vuông.
Nhiều vùng quê lâu nay vốn bình yên thì thời gian gần đây bỗng nhiên trở nên sôi động, náo loạn bất thường bởi những đoàn người kéo nhau về xem đất, mua bán, ngã giá.
Trong khi đó, thực tế đã chứng minh là đã có quá nhiều bài học nhãn tiền về hệ lụy của các cơn sốt đất gây ra, đặc biệt là đất nông nghiệp.
Và cùng trao đổi xung quanh câu chuyện này với chúng tôi ngày hôm nay là ông Nguyễn Văn Đính, Phó Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Vâng, trước tiên xin được trân trọng cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, ông có đưa ra đánh giá như thế nào về tình trạng sốt đất, đặc biệt là đất nông nghiệp đang xảy ra ở nhiều địa phương hiện nay?
Và hiện tại thì sức nóng của cơn sốt đất nông nghiệp nó đang ở mức độ nào rồi ạ?
Vâng, chúng tôi có thể nói rằng là rất kinh ngạc.
Khi mà đất đai ở các nông thôn bỗng dưng tăng giá, mà tăng giá một cách rất bất thường và có thể nói là tăng một cái sức nóng rất khủng khiếp.
Tăng hàng ngày trong vòng 1-2 tuần có thể đã thậm chí có những vùng đã lên đến gấp đôi.
Thì đây có thể nói là một cái hiện tượng mà nó trái với các cái quy luật của thị trường.
Quy luật của kinh tế, đất đai nó phải có quy hoạch, nó phải có đầu tư và thực trạng nó phải được đầu tư để tăng giá trị.
Chúng ta thấy rằng cả nước trong nhiều năm nay thì rõ ràng là đất đai được tăng giá, một cái biến động tăng rất là ổn định.
Dăm 7% một năm, đó là cái hệ quả của việc mà chính phủ và các doanh nghiệp tham gia đầu tư phát triển các cái hệ thống.
Hạ tầng, các cái khu kinh tế, các đô thị thì nó tạo ra cái giá trị tăng lên của đất đai, của bất động sản.
Nhưng đây ở những cái vùng mà thuần chỉ có là sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp, trồng rừng chẳng hạn.
Cũng bỗng dưng tăng giá thì rõ ràng nó là một cái sự hiện tượng rất bất thường.
Và chúng ta cũng có thể thấy rằng là nó tạo nên một cái những cái chợ.
Một cách tự nhiên, tự phát ở những vùng mà kể cả những vùng xưa nay rất yên bình, rất tĩnh lặng.
Mà người ta chỉ nghĩ đến những vùng này với cái nhu cầu là đến để được thư giãn, để đi du lịch, để được nghỉ ngơi.
Thế nhưng mà bây giờ nó không còn những cái cảnh đó nữa thì thật sự nó là một cái gì đó khá bất thường.
Và chắc chắn nó không phải đến từ những cái chủ trương.
Cái quy hoạch, những cái chính sách của chính phủ hay chính quyền các địa phương.
Mà rõ ràng nó đang ở một cái dạng là tự phát và không được kiểm soát.
Và rõ ràng là không kiểm soát nổi ở nhiều địa phương.
Chúng tôi cũng đã cảnh báo các chính quyền các địa phương là cần phải vào cuộc rất mạnh mẽ, kiểm soát thật chặt chẽ.
Các hoạt động về sử dụng đất đai, về đầu tư có sử dụng đất và đặc biệt là cái thị trường giao dịch.
Về bất động sản, trong đó đặc biệt là tài nguyên về đất đai thì phải được nghiên cứu và được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Và cái hệ lụy chúng ta cũng thấy rằng là rõ ràng là nhà nhà người người bỗng dưng là kể cả những người nông dân rất thuần túy.
Thì họ cũng lại bỏ cả ruộng vườn, bỏ cả làm ăn để lại lao vào những cái cuộc buôn bán trao đổi mua bán đất đai.
Rõ ràng là chúng ta thấy là đã có rất nhiều những cái bài học nhãn tiền về việc.
Là những cái hệ lụy mà do những cơn sốt đất kéo dẫn đến, đúng không ạ?
Và ông có thể phân tích những cái hệ lụy sâu hơn của cái tình trạng sốt đất nông nghiệp diễn ra hiện nay?
Thứ nhất là chúng ta thấy rằng rõ ràng nó làm cái sự yên bình của những cái vùng quê đó, về cái an ninh xã hội ở những vùng quê đó.
Bỗng dưng là nó có những cái sự thay đổi và nó rất là mất cái trật tự an ninh ở những cái khu vực.
Và thứ hai là các cái.
Tài nguyên về đất đai là bị xâm phạm.
Chúng tôi đã thấy cảnh rất nhiều những cái khu ruộng rồi vườn, rồi thậm chí là đất đồi, cả những quả đồi bị xẻ ra.
Rồi là lại chia lô mang ra bán, rồi thậm chí là rừng và rừng phòng hộ cũng bị đưa vào cái cuộc đầu tư biến đổi nó thành hàng hóa bất động sản.
Mà trong quy định của luật kinh doanh bất động sản.
Rồi luật đất đai, tất cả những cái hành vi này rõ ràng là nó không phù hợp với quy định của pháp luật.
Nhưng lại cũng lại diễn ra một cách rất là sôi động, rất sôi nổi.
Các cái chức năng của đất đai bị biến đổi theo những cái cuộc chơi của những nhà đầu tư.
Những người kinh doanh không tuân thủ quy định pháp luật và tạo ra một cái hệ lụy phá vỡ đi những cái sự phát triển một cách ổn định.
Và.
Đúng với những cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước thì rõ ràng là chúng tôi thấy rằng đây là một cái vấn đề.
Nếu chúng ta không ngăn chặn được thì cái đất đai nó tăng giá.
Rồi việc mà thực hiện các cái quy hoạch, các cái chủ trương chính sách phát triển kinh tế.
Chắc chắn nó sẽ có những cái sự ảnh hưởng và tạo ra những cái hệ lụy mà để kìm hãm cái phát triển đó.
Bởi vì thứ nhất là đất đai khi mà người ta đã đưa vào để giao dịch.
Và trở thành những cái hàng hóa mua bán trên chợ thì rõ ràng là khi mà có những cái quy hoạch vào đây.
Thì nó sẽ gặp vướng mắc bởi vì người ta đang có những cái sử dụng trái các quy định pháp luật rồi.
Và thứ hai nữa, giá cả nó tăng.
Giá cả tăng thì nhà đầu tư, các những người phát triển chân chính họ vào thì họ sẽ phải trả những cái giá cao hơn.
Và như vậy thì là khó khăn nhiều hơn trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng, rõ ràng là người ta sẽ không có lợi nhuận.
Rõ ràng sẽ không có hiệu quả trong cái hoạt động đầu tư một cách chính thống, phù hợp quy định pháp luật của họ.
Thì dễ dẫn đến việc họ nản lòng và họ sẽ lại phải ra đi tìm những cái nơi nào ổn định hơn.
Ở những khu vực được kiểm soát tốt hơn.
Thì do vậy cái địa phương đó sẽ bị ảnh hưởng một cách nghiêm trọng.
Và cái hệ lụy thứ ba là có thể là những cái nhà đầu tư mà thiếu chuyên nghiệp.
Những khách hàng, những người tiêu dùng.
Người ta không có những thông tin.
Người ta cũng không có tính chuyên nghiệp và kiến thức để tìm hiểu việc đó.
Và người ta rất dễ bị lôi cuốn, lôi kéo vào cái vòng xoáy của cái chợ đen, chúng tôi cứ gọi là chợ đen của cái thị trường bất động sản đó.
Thì cái hệ lụy là họ sẽ bị gặp những cái thiệt hại.
Rủi ro đầu tiên là.
Thành nạn nhân của những thứ gọi là bong bóng về thổi giá đất. Họ là nạn nhân, vâng.
Theo ông thì những cái nguyên nhân nào mà dẫn đến cái tình trạng mà sốt đất nông nghiệp?
Đặc biệt là trong vài năm trở lại đây ạ.
Đầu tiên thì chúng ta phải khẳng định là cả thị trường bất động sản ở Việt Nam hiện nay cũng đang rơi vào cái tình cảnh là có những cái dấu hiệu của việc tăng giá.
Nguyên nhân chính và căn bản nhất là cái nguyên nhân chúng ta hiện nay đang thiếu rất nhiều nguồn hàng.
Tức là cái nguồn cung đang có cái sự hạn chế trên thị trường.
Trong cái bối cảnh cái nhu cầu thì lại của người dân rất.

Cái nhu cầu đầu tư, nhu cầu của đầu tư, đầu tư tài chính, đầu tư tiền tệ.
Của nhiều ngành hàng khác hiện nay đang kém hiệu quả về hoạt động kinh doanh.
Thì người ta rút vốn ra để người ta lại chuyển vào những cái lĩnh vực.
Mà có hiệu quả tốt hơn cho nguồn vốn của họ.
Thì trong đó là có thị trường bất động sản và thị trường chứng khoán chẳng hạn.
Và một cái vấn đề nữa là nếu gửi vào ngân hàng thì cái lãi suất nó thấp quá.
Cho nên là họ đi tìm và cái nhu cầu đó tăng lên trong cái bối cảnh cung thấp.
Thì giá tăng đấy là nguyên lý của thị trường thôi.
Và đối với việc hàng hóa lại khan hiếm, mà khan hiếm nguyên nhân chính ở đây là chúng ta thấy rằng.
Cái nguyên nhân căn bản chúng tôi cũng nói nhiều rồi là nguyên nhân từ việc các cái mâu thuẫn.
Các cái vấn đề trong luật pháp, các quy định nó còn có những sự chồng chéo.
Dẫn đến là tạo một cái rào cản trong việc phê duyệt để tạo các cái dự án.
Bất động sản cấp nguồn cung vào thị trường nó đang bị hạn chế.
Và trên nền tảng thiếu nguồn hàng đó thì các dự án, các nhà đầu tư khi mà nhất là những nhà đầu tư tay ngang. Đấy.
Không chuyên nghiệp, họ vào đây thì họ cũng không biết là tìm kiếm nguồn hàng ở đâu.
Trong cái bối cảnh hàng rất là ít.
Thì lợi dụng cái tình thế này, nhiều đầu nậu, nhiều những cái nhà đầu tư mà không tuân thủ quy định pháp luật.
Họ tìm đến mà dễ nhất là đến những dụ dỗ mấy ông nông dân.
Đấy là mua ruộng mua đất gom lại.
Sau đó thì là tự san ủi, tức là đây là một hoạt động đầu tư trái pháp luật.
Và xâm phạm vào cái tài nguyên đất đai của quốc gia.
Và biến đổi thành những dự án không có quy hoạch, không được phê duyệt.
Và tự phân lô và tạo thành những cái chợ.
Thì chúng tôi cho rằng cái hoạt động này thì rõ ràng là chính quyền địa phương phải biết.
Và chính quyền địa phương phải có biện pháp để mà thực thi.
Bởi vì đây là.
Một trong những hành vi vi phạm các quy định của pháp luật.
Thì đã vi phạm quy định pháp luật chúng ta phải ngăn cản và chúng ta phải xử lý.
Thì ở địa phương nào chúng tôi đã ghi nhận trong đợt sốt lần thứ nhất của năm hai nghìn.
Là vào đầu năm, một số địa phương vào cuộc rất nhanh.
Ví dụ như Bắc Giang, ví dụ như Quảng Ninh.
Họ vào cuộc và họ kiên quyết chấn chỉnh các hành vi sử dụng đất đai.
Không đúng quy định, không đúng quy hoạch.
Các hành vi giao dịch bất động sản không phù hợp các quy định của pháp luật.
Và những đối tượng tham gia trên thị trường cũng không tuân thủ các quy định pháp luật.
Không có giấy phép hành nghề, không có chứng chỉ hành nghề, vân vân.
Họ xử lý và họ yêu cầu các dự án phải báo cáo với cơ quan quản lý khi đưa hàng vào thị trường.
Dự án nào chưa đủ điều kiện thì mà vẫn đưa vào họ xử phạt rất mạnh.
Thế thì ngay lập tức cái thị trường nó được.
Căn chỉnh, nó được điều tiết ngay.
Thì tôi nghĩ rằng là những cái nguyên nhân và những cái trách nhiệm của cả nhà nước.
Của cả chủ đầu tư, của các cá thể kinh doanh trong thị trường bất động sản.
Cần phải tuân thủ, rất tuân thủ các quy định của pháp luật.
Trong đó luật về đất đai, trong đó luật về kinh doanh bất động sản, vân vân.
Là phải được tuân thủ một cách nghiêm túc.
Thì chúng ta sẽ hạn chế được những cái hiện tượng mà chúng ta vừa nêu.
Khuyến cáo đưa ra và tôi cho rằng là rất là thích đáng trong thời điểm hiện nay.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Nguyễn Văn Đính đã tham gia cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.